Tại Hà Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Đinh Thị Bình sinh năm 1972, thường trú tại tổ 7 thị trấn Việt Lâm, huyện Vị Xuyên cùng đồng bọn về tội mua bán người và tội mua bán trẻ em.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, năm 2007, Đinh Thị Bình sang Trung Quốc lấy chồng và có quen Vừ Thị Mỉ, sinh năm 1983, trú tại tổ 6, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, sang Trung Quốc làm ăn buôn bán.
Mỹ và Bình đã bàn bạc về Việt Nam tìm phụ nữ lừa bán sang Trung Quốc.
Tháng 3 năm 2014, Bình về Việt Nam đến nhà chị gái là Đinh Thị Lan, sinh năm 1968, trú tại tổ 8 thị trấn Việt Lâm, rồi bàn với Lan tìm phụ nữ lừa sang Trung Quốc.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2014, Bình đã cùng với Đinh Thị Lan, Hứa Viết Trưởng, sinh năm 1990, trú tại tổ 4 thị trấn Việt Lâm.
Lù Văn Xanh sinh năm 1993, trú tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Vinh Triều Binh, sinh năm 1970, là quốc tịch người Trung Quốc, đã thực hiện được 3 vụ mua bán người với 6 bị hại là nạn nhân nữ.
Tổng số tiền thu lợi là 128 nhân dân tệ.
Xét thấy hành vi phạm tội của các bị cáo.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã tuyên phạt bị cáo Hứa Viết Trưởng 23 năm tù giam, Đinh Thị Bình 21 năm tù giam, tuyên phạt 3 bị cáo Đinh Thị Lan, Lù Văn Xanh, Vinh Triều Binh.
Mỗi bị cáo là 20 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối tượng Vừ Thị Mỉ hiện đang bỏ trốn.